Hôm nay, Công an quận 12 đang phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh truy bắt nghi phạm sát hại người phụ nữ trong phòng trọ ở đường Thạnh Xuân 25, phường Thạnh Xuân, quận 12. Khoảng 18 giờ 30 phút chiều ngày 27 tháng 10, bà Huỳnh Thị Cảnh tới phòng trọ để tìm con gái của mình là chị Huỳnh Thị Quyền, 35 tuổi, quê ở tỉnh Bến Tre.
Thì phát hiện chị Quyền tử vong trong nhà vệ sinh.
Qua khám nghiệm bước đầu, nạn nhân tử vong trong tư thế nằm úp, trên cổ có một sợi dây dù, đầu có dấu hiệu tổn thương, chảy máu nhiều.
Một số tài sản của chị Quyền cũng bị mất, hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Lợi dụng sơ hở của người dân để xe mô tô không có người trông coi, các đối tượng đã thực hiện trót lọt nhiều vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một.
Vào ngày hôm nay, công an tỉnh Bình Dương đang tạm giữ ba đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ 3 xe mô tô, nhiều dụng cụ như tua vít, đoạn phá khóa xe và 3 con dao.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận rủ nhau đi đến các điểm vui chơi công cộng.
Khi thấy xe mô tô của người dân để không có người trông coi thì các đối tượng tiếp cận dùng đoàn bẻ khóa và lấy xe.
Công an huyện Phước Long của tỉnh Bạc Liêu vừa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Minh Trí trú tại huyện Hòa Bình về hành vi cướp tài sản.
Trước đó thì lợi dụng lúc bé trai 7 tuổi đang chơi iPad trước nhà không có người trông coi, Trí đã giật chiếc iPad mà bé đang sử dụng rồi bỏ chạy.
Người dân phát hiện chi hô, Trí bị bắt giữ và giao cho lực lượng công an.
Bệnh viện quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh vừa tiếp nhận khoảng 30 trẻ em nhập viện do ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì giam bông.
Từ 11 h đến 13 h trưa ngày hôm nay 28 tháng 10, khoa cấp cứu liên tục tiếp nhận các ca nhập viện với các triệu chứng đau bụng, nôn ói, tiêu chảy.
Hầu hết các bệnh nhân là trẻ em trong độ tuổi từ 7 đến 12.
Trong số này thì có 5 trẻ bị tụt huyết áp, sức khỏe yếu lừ đừ.
Sau khi sơ cứu thì bệnh viện đã chuyển lên tuyến trên là bệnh viện.
Nhi Đồng 1 để tiếp tục điều trị.
Một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra vào chiều ngày hôm nay trên cao tốc Nội Bài Lào Cai khiến tuyến đường ùn tắc tới 4 giờ đồng hồ.
Đến 18 h 15 phút tối ngày hôm nay thì đoạn tuyến cao tốc qua địa phận tỉnh Vĩnh Phúc, nơi vụ tai nạn xảy ra đã được thông xe hoàn toàn.
Theo đó, vào khoảng 14 h 30 chiều ngày 28 tháng 10, xe tải đang lưu thông trên cao tốc Nội Bài Lào Cai hướng từ Lào Cai Hà Nội.
Tới km 34 500 đoạn qua địa phận xã Hoàng Đan, huyện Tam Dương của tỉnh Vĩnh Phúc, bất ngờ đâm vào đuôi xe khách di chuyển cùng chiều.
Cú va chạm mạnh khiến xe tải lật ngang đường, bí trên xe rơi vương vãi khắp mặt đường cao tốc.
Hai người trên xe tải bị thương được người dân đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã tổ chức phân luồng giao thông, giải tỏa hiện trường để các phương tiện lưu thông nhanh nhất.
Cục Hàng không Việt Nam vừa ban hành chỉ thị về việc triển khai công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Chất lượng dịch vụ để phục vụ tốt nhu cầu đi lại của người dân, đặc biệt dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán năm 2024.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không, các tổ chức bảo dưỡng, quán triệt người lái tàu bay.
Tiếp viên hàng không, nhân viên bảo dưỡng tàu bay tuân thủ nghiêm các quy trình khai thác tiêu chuẩn.
Bổ sung vào chương trình bảo dưỡng các hạng mục cần thiết đối với những hệ thống.
Dễ bị tác động, yêu cầu các đơn vị xây dựng kế hoạch phục vụ Tết.
Tăng cường một số biện pháp kiểm soát an ninh an toàn hàng không dịp Tết 2024.
Tăng cường công tác kiểm tra sức khỏe nhân viên hàng không, đặc biệt là kiểm soát viên không lưu, bố trí viên.
Bố trí nhân viên không lưu có đủ điều kiện sức khỏe thực hiện các nhiệm vụ liên quan đến điều hành bay.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 21 giờ. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.